Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, không khí lạnh tiếp tục suy yếu, tuy nhiên còn duy trì trường phân kỳ trên cao.
Vì vậy các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời vẫn ít mây.
Với đêm và sáng sớm nhiệt độ giảm thấp, trời rét đậm rét hại.
Sau đó vào ban ngày có nắng hanh, nhiệt độ trưa mai có thể tăng lên ở ngưỡng 20 hai mươi 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo, mức nhiệt sẽ tăng lần lượt là 2 đến 3 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới vẫn duy trì tình trạng ít mây, trời rét đậm, có nơi rét hại.
Về đêm và sáng, ngày có nắng và nhiệt độ tăng nhanh, cao nhất ngày mai là 20 hai 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng khoảng 3 độ trong 2 ngày đầu tháng 2.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới, thời tiết tại khu vực này nói chung khá thuận lợi.
Phổ biến không mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ buổi trưa từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng lên mức cao nhất là.

Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong ngày mai trời phổ biến không mưa.
Sau đó sang ngày mùng 1 và mùng 2, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông nên có thể có mưa, mưa rào.
Tập trung nhiều về đêm và sáng.
Mức nhiệt cao nhất 3 ngày tới phổ biến 24 hai mươi bảy độ.
Riêng Ninh Thuận, Bình Thuận có thể cao hơn.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trong thời gian tới đêm có mưa vài nơi.
Về đêm và sáng trời cũng trở rét.
Ngày tiếp tục tạnh giáo và có nắng.
Nhiệt độ trưa mai trong khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh Nam Bộ trong ngày mai trời phổ biến tạnh giáo.
Sau đó sang ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 2 sẽ xuất hiện mưa rải rác với lượng không nhiều.
nhiệt độ ở ngưỡng vừa phải cao nhất là ba mươi hai độ
các tỉnh nam mộ trong ngày mai trời phổ biến tạnh giáo và có nắng